Hôm nay toàn bộ Biển Đông sẽ có được thời tiết tốt, trời ít mưa, tầm nhìn xa thông thoáng.
Gió trên các vùng biển đều ở thấp dưới mức cấp 5 nên không có tình trạng sóng cao và biển động.
Vì thế các phương tiện tàu thuyền có thể yên tâm ra khơi bám biển.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.